Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1 trong 3 giờ qua, bão số 1 đã di chuyển nhanh với tốc độ từ 20 đến 25 km một giờ.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 400 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo đến 16 h ngày 18 tháng 7, bão trên đất liền khu vực Đông Bắc Bắc Bộ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ khoảng 20 km một giờ, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do tác động của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.